Thế nhưng những ngày qua liên tiếp các trận mưa lớn trút xuống khu vực Bắc Bộ gây ngập úng, ách tắc giao thông nghiêm trọng.
Đã khiến cho nhiều người lo ngại về diễn biến thời tiết ngày càng cực đoan.
Bên cạnh sự lo lắng về thời tiết là nỗi lo cứ mưa lại ngập, lại tắc đường, xe cộ chết máy ngâm trong nước gây thiệt hại lớn về kinh tế.
Và đâu là giải pháp cho vấn đề này sẽ là nội dung được chúng tôi đề cập trong chương trình An ninh toàn cảnh ngày hôm nay.
Trước hết xin mời quý vị cùng điểm qua các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý trong 24 giờ qua.
Đang ở cạnh đó đã dùng ghế nhựa đánh vào người Dũng thì bị Dũng dùng dao đâm trúng vào phía sau đầu, gây thương tích nặng và tử vong tại bệnh viện. Đối tượng Dũng sau khi gây án đã đến công an huyện Dương Minh Châu đầu thú. Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với
Công an thành phố Vũng Tàu khám nghiệm hiện trường tử thi để điều tra nguyên nhân vụ án mạng xảy ra trên địa bàn phường 12 thành phố Vũng Tàu vào 22 h ngày 29 tháng 5.
Vụ việc xảy ra khi mâu thuẫn giữa Dương Hải Âu và Huỳnh Thanh Hậu lên đến đỉnh điểm.
Dẫn đến hai bên dùng dao đuổi chém nhau.
Âu đã dùng dao chém tử vong anh Hậu.
Sau khi gây án, Âu bị công an thành phố Vũng Tàu bắt giữ.
Ba đối tượng gồm Châu Thanh Vũ, Nguyễn Thành Nam và Lê Thị Thu Thảo.
Vừa bị công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Ngoài ra, kiểm tra trên người Vũ, công an phát hiện đối tượng có tàng trữ chất ma túy. Từ cuối năm
2021 đến nay, ba đối tượng này đã thực hiện chót lọt 7 vụ trộm cắp tài sản.
Tại các địa bàn một số huyện trong tỉnh Đồng Nai.
Liên quan tới vụ việc 100 xe container xuất khẩu hạt điều sang Italia.
Thông qua công ty môi giới Kim Hạnh Việt.
Bị mất quyền kiểm soát chứng từ gốc từ hồi tháng 3 vừa qua.
Đến nay, thẩm phán tòa dân sự tại Larino, Italia đã ra phán quyết khẳng định.
Quyền của công ty xuất khẩu Việt Nam trong việc giành lại được quyền sở hữu hàng hóa.
Đối với các container hạt điều và bác bỏ mọi phản đối và yêu cầu ngược lại của bên mua.
Như vậy, với phán quyết này và các phán quyết trước đó.
Ba công ty Việt Nam đã giảm được rất nhiều thiệt hại và lấy hàng hóa ra bán cho người mới.
Mà không bị mất tiền đặt cược cho hãng tàu.
Trong tuần đầu tiên triển khai quy chế quản lý hoạt động trong không gian đi bộ Hồ Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Lực lượng chức năng đã xử phạt vi phạm hành chính 96 trường hợp với tổng số tiền trên 26 triệu đồng.
Trong đó, xử phạt một trường hợp trông giữ phương tiện trái phép, 34 trường hợp bán hàng rong.
Trường hợp phương tiện vi phạm đỗ sai quy định, hai trường hợp kinh doanh lấn chiếm vỉa hè.
Nhắc nhở và xử phạt 28 trường hợp phương tiện đi vào khu vực cấm.
Đồng thời, lực lượng chức năng cũng nhắc nhở hai trường hợp dắt chó và mời ra khỏi không gian đi bộ.
Thưa quý vị khán giả, hình ảnh một người đàn ông ngồi trên nóc một chiếc xe bị ngập sâu giữa đường.
Có lẽ là hình ảnh ấn tượng nhất được nhiều cư dân mạng chia sẻ sau cơn mưa lớn diễn ra vào chiều ngày 29 tháng 5.
Tình huống tiến thoái lưỡng nan này cũng là tình cảnh chung của rất nhiều người dân Hà Nội.
Sau mỗi cơn mưa lớn.
Vâng, có thể thấy rằng là câu chuyện Hà Nội cứ mưa to lại ngập được đông đảo cư dân mạng quan tâm, chia sẻ.
Không chỉ việc di chuyển gặp khó khăn do ngập lụt tắc đường mà cuộc sống của người dân cũng bị đảo lộn theo.
Đây cũng là vấn đề nhức nhối đặt ra cho sự phát triển của thủ đô Hà Nội hiện nay.
Làm sao để mưa to không bị ngập? Câu hỏi mà người dân đang rất mong mỏi đáp án trả lời.
Cơn mưa lớn chiều 29 tháng 5 tại thủ đô Hà Nội khiến nhiều tuyến phố bị ngập sâu.
Kéo theo đó là nhiều hệ lụy, ảnh hưởng rất lớn tới cuộc sống của người dân.
Đã được đăng tải dày đặc trên các hạ tầng mạng xã hội cũng như các trang báo mạng hiện nay.
Và câu hỏi được nhiều cư dân mạng đặt ra lúc này là làm sao để mưa to không ngập?
Chuyện này đã trở nên bình thường từ nhiều năm nay rồi.
Nếu mưa lớn mà Hà Nội không đông ngập thì mới là điều đáng ngạc nhiên.
Mỗi lần mưa ngập thế này, người dân phải bỏ ra không ít tiền để sửa chữa phương tiện.
Ai chịu trách nhiệm cho việc này?
làm sao mưa to không bị ngập
Mưa to không ngập đây. Chắc phải mua thêm thuyền để sử dụng như là một phương tiện thôi.
Cứ mưa to là ngập thì là vấn đề đáng báo động cho sự phát triển của thủ đô.
Giải bơi lội thủ đô mở rộng. Hà Nội mùa này phố cũng thành sông.
Đi chậm thì chết máy, mà đi nhanh thì bị chửi.
Biết phải làm sao đây mọi người?
Hàng loạt nội dung được nhiều cư dân mạng tiếp cận ở các góc độ khác nhau.
Trước hiện thực, Hà Nội cứ mưa to là ngập.
Và đến bao giờ người dân thủ đô không phải lo.
Trước cảnh ngập lụt thì chưa thể có câu trả lời hay một cách giải quyết hữu hiệu nào có thể đưa ra lúc này.
Và khi chờ một giải pháp mang tính đột phá để giải quyết vấn đề này của không riêng thủ đô Hà Nội.
Nhiều cư dân mạng cũng đang đặt ra nhiều câu hỏi hay sự băn khoăn về nguyên nhân dẫn tới tình trạng ngập sâu như vậy.
Và dường như có sự gia tăng về địa điểm bị ngập so với các thời điểm trước đây.
Phải chăng sự phát triển nóng các tòa nhà hay bê tông hóa tại nhiều nơi dẫn tới tình trạng ngập lụt như hiện nay?
Cần làm lại hệ thống thoát nước khắp thành phố, dẫu có phải tốn kém, làm cống thật to, thật chắc vào.
Hà Nội hay bất cứ thành thị nào mà bị ngập úng sau những cơn mưa từ 150 mm trở xuống.
Trong phạm vi từ 2 đến 4 giờ thì phải hỏi đơn vị thoát nước đã làm hết trách nhiệm của mình chưa.
Phải xem xét lại quy hoạch thủ đô một cách toàn diện.
Nếu để tình trạng ngập lụt như này thì sẽ chẳng thể có được một thủ đô phát triển.
Tình trạng ngập lụt tại các thành phố lớn diễn ra từ nhiều năm nay.
Vậy đâu là nguyên nhân chính dẫn tới tình trạng này?
Góc nhìn của cư dân mạng liệu đã phản ánh được hết những lý do hay cách tiếp cận đã phù hợp?
Dẫu biết rằng để đánh giá được đúng tình trạng và đưa ra các giải pháp đột phá, giải quyết vấn đề.
Cần có sự vào cuộc của các chuyên gia, cũng như việc thực hiện đồng bộ các giải pháp một cách quyết liệt.
Trên nhiều phương diện của các cơ quan ban ngành chức năng.
Đông đảo cư dân mạng mong rằng các cơ quan chức năng cần sớm đưa ra kế hoạch đột phá.
Giải quyết tình trạng ngập tại thủ đô.
Là đặc biệt cần thiết và phù hợp với xu thế phát triển của thủ đô trong hiện tại và tương lai.
Bạn nghĩ sao về vấn đề này?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
@TruyềnHìnhCôngAn.
Thưa quý vị, những ngày này, tại địa bàn các tỉnh miền núi phía Bắc bắt đầu bước vào mùa mưa kéo dài.
Toàn bộ các tuyến đường quốc lộ, tỉnh lộ, liên huyện, liên xã dường như là lúc nào cũng trong tình trạng có nguy cơ.
Xảy ra tai nạn giao thông nếu như lái xe không chú ý quan sát.
Trong câu chuyện giao thông ngày hôm nay, chúng tôi muốn gửi tới quý vị và các bạn cảnh báo về nguy cơ sạt lở.
Trên các tuyến quốc lộ 2 và địa bàn tỉnh Hà Giang.
Mỗi lái xe cần cẩn trọng khi điều khiển phương tiện vào thời điểm này.
trong câu chuyện giao thông ngày hôm nay chúng tôi muốn gửi tới quý vị và các bạn cảnh báo về nguy cơ sạt lở trên các tuyến quốc lộ hai trên địa bàn tỉnh tuyên quang
Thời gian qua, do ảnh hưởng bởi mưa lũ, liên tiếp xuất hiện các điểm có dấu hiệu sạt lở, đá lăn.
Tiêm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông.
Tình hình mưa lớn kéo dài ảnh hưởng rất nhiều vấn đề về tình trạng về trật tự an toàn giao thông.
Khi xảy ra vấn đề về ùn tắc giao thông thì chúng tôi đã kịp thời có mặt trực trên 24 trên.
Hiện tại thì có những tình huống xảy ra bất ngờ thì chúng tôi đã kịp phối hợp với các lực lượng chức năng.
Cũng như ủy ban các xã lân cận và bà con nhân dân kịp thời ứng phó, ứng cứu, không để xảy ra tình trạng ùn tắc kéo dài.
Trên địa bàn tỉnh Hà Giang, mưa kéo dài, nhiều điểm sạt lở đã ngấm nước mưa lâu ngày.
Tuy nhiên do thời tiết bất thường, có những lúc trời hay nắng khiến nhiều lái xe chủ quan.
Để đảm bảo an toàn giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Giang.
Cũng đã tăng cường công tác tuyên truyền đến các lái xe.
Thời gian đây do ảnh hưởng của mưa lớn trên địa bàn tỉnh Hà Giang.
Và trên tuyến quốc lộ 4C thường xuyên xảy ra sạt lở tại một số điểm.
Nhắc nhở anh, cảnh báo anh là trong quá trình tham gia giao thông.
Đặc biệt là những nơi mà có cắm hệ thống biển báo nguy hiểm là sạt lở.
Khu vực thường xuyên xảy ra sạt lở thì quá trình mình tham gia giao thông mình sẽ chú ý.
Em thấy là rất là tốt ạ.
Có các anh tuyên truyền như thế thì mình đi đứng lại mình sẽ cẩn thận hơn.
Những biển báo như thế thì mình sẽ quan sát kỹ hơn để tránh xảy ra những trường hợp đáng tiếc.
Nắng thì nắng thế này thôi nhưng mà mấy nữa lại báo mưa.
Nguy cơ sạt lở này còn cao lắm.
Thì bọn tôi phải hết sức cẩn thận khi trên đường.
Theo quy luật hàng năm thì khi mà chuyển mùa sang mùa hè.
Thì đối với địa bàn Hà Giang thì có cái khí hậu rất là khắc nghiệt.
Lúc thì nắng nhiều, lúc thì lại mưa rất nhiều.
Và xuất phát từ tình hình đó thì chúng tôi cũng đã chủ động triển khai các biện pháp.
Liên quan đến công tác phòng ngừa thông qua điều tra cơ bản.
Để nắm tình hình các tuyến giao thông nguy cơ sạt lở trong mùa mưa lũ.
Chúng tôi phối hợp với các ngành quản lý đường bộ đặt các hệ thống cảnh báo an toàn.
Ví dụ là các cái biển báo hiệu hoặc là trong trường hợp mà có ách tắc giao thông xảy ra.
Thì sẽ bố trí lực lượng tại chỗ để phân luồng.
Để tổ chức đảm bảo an toàn giao thông trong mùa mưa lũ 2024.
Đã bố trí các điểm cảnh báo an toàn giao thông cho người và phương tiện.
Khi đi qua các đoạn tuyến nguy cơ sạt lở và tiềm ẩn có đá lăn.
Ngoài ra, bố trí các lực lượng thiết bị sẵn sàng ứng trực giải quyết sự cố xảy ra.
Tuy nhiên, mỗi lái xe điều khiển phương tiện qua các địa bàn đèo dốc vào thời điểm này.
Cũng cần phải thật chú ý.
Trong điều kiện thời tiết mưa bão như vậy thì phải thực hiện về cái kỹ năng lái xe an toàn.
Đấy là kiểm tra về hệ thống đèn chống sương mù, thứ hai là hệ thống gạt mưa.
Thứ ba là hệ thống phanh hãm và cái thứ tư là hệ thống chuyển hướng.
Đặc biệt là kỹ năng lái xe trong điều kiện thời tiết mưa bão là phải hết sức chú ý.
Thứ nhất là đảm bảo về tốc độ để lưu thông.
Thứ hai là khoảng cách an toàn giữa các phương tiện khi chạy trên cùng một tuyến đường.
Dự báo thời tiết còn diễn biến bất thường, vì vậy các phương tiện tham gia giao thông trên đường.
Cần hết sức chú ý, làm chủ tốc độ và quan sát đường.
Nhằm hạn chế thấp nhất những tai nạn đáng tiếc có thể xảy ra.
Trên toàn quốc sẽ tiến hành triển khai việc cấp hộ chiếu phổ thông qua cổng dịch vụ công cấp độ 4.
Hiểu đơn giản rằng là công dân có thể chủ động khai tờ khai đề nghị cấp hộ chiếu qua mạng internet.
Vào bất kỳ thời gian, địa điểm nào mà không cần phải trực tiếp đến cơ quan xuất nhập cảnh.
Để xếp hàng nộp tờ khai hay là chụp ảnh.
Đây là bước chuyển đổi số lớn trong công tác quản lý xuất nhập cảnh.
Được Bộ Công an triển khai tích cực trong thời gian qua.
Tất cả nhằm đem đến tiện ích nhất cho người dân, doanh nghiệp.
Cũng như là du khách và bạn bè quốc tế khi đến với Việt Nam.
Vậy cụ thể những tiện ích đó là gì?
Cũng như người dân cần phải có những lưu ý gì khi sử dụng.
Trong chương trình Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Đại tá Nguyễn Bá Tuấn, Phó Cục trưởng Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an.
Sẽ có những phân tích cụ thể, xin mời quý vị cùng theo dõi.
Đầu tiên xin được cảm ơn đồng chí đã dành thời gian trả lời phỏng vấn.
Của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng, thưa đồng chí là bắt đầu từ ngày 1 tháng 6 tới đây.
Người dân sẽ được tạo mọi điều kiện để thực hiện dịch vụ công ở mức độ 4.
Đối với việc mà cấp hộ chiếu phổ thông không gắn chip.
Vậy thì xin đồng chí cho biết là điều này sẽ tạo ra những bước chuyển.
Cải cách hành chính quan trọng như thế nào ạ?
Đây là một cái bước chuyển biến toàn diện trong cái dịch vụ hành chính công.
Khi người dân mà thực hiện cái mức độ 4, tức là không trực tiếp đến trụ sở cơ quan.
Để làm thủ tục hành chính nữa mà.
Có thể ở bất kể vị trí nào cũng có thể làm được cái dịch vụ công cấp độ 4 này.
Để cấp hộ chiếu phổ thông không gắn chip.
vâng thưa đồng chí để chuẩn bị cho ngày mai ngày mười một tháng sáu
Khi chúng ta triển khai dịch vụ công mức độ 4.
Đối với việc mà cấp hộ chiếu phổ thông không gắn chip trên toàn quốc.
Thì Cục Quản lý xuất nhập cảnh đã có những sự chuẩn bị như thế nào?
Về điều kiện cơ sở vật chất cũng như là công tác triển khai phối hợp.
Với các đơn vị địa phương ra sao ạ?
Việc thực hiện nâng cấp từ cấp độ 3 lên cấp độ 4.
Thì trên cái nền tảng là chúng ta dựa vào cái cơ sở dữ liệu dân cư.
Và người dân như vậy là người dân chỉ làm thủ tục định danh.
Cũng như là dữ liệu sinh trắc học một lần.
Và từ đó là Bộ Công an sẽ tận dụng.
Trong tất cả những thủ tục hành chính công của Bộ Công an.
Sau khi mà kết nối với cả cơ sở dữ liệu dân cư.
Và đây là cũng là giản tiện cho người dân.
Rất nhiều lần trong cái quá trình làm thủ tục.
Trước đây thì chúng ta là làm bất kể thủ tục gì.
Chúng ta cũng đều phải khai lại cả.
Nhưng bây giờ thì không.
Người dân chỉ lên đăng nhập cái tài khoản.
Là sẽ có cái dữ liệu chính xác của mình.
Chuẩn bị cho mùng 1 tháng 6 tới đây.
Thì chúng tôi cũng đã xây dựng những cái phần mềm chuyên dụng.
Để có thể triển khai cái dịch vụ công cấp độ 4.
Huấn cho 63 công an địa phương trên toàn quốc.
Và đến nay thì các công tác chuẩn bị cũng đã chuẩn bị xong.
Thì ngoài sự nỗ lực của Cục Quản lý xuất nhập cảnh.
Thì rất cần thiết cái sự hỗ trợ của các đơn vị chức năng.
Của Bộ Công an cũng như là những cái đơn vị.
Về mặt kỹ thuật và mặt bảo đảm an ninh an toàn.
Và quán triệt cái chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Thì đối với việc là tuân thủ về pháp luật.
Thì Cục Quản lý xuất nhập cảnh đã phối hợp các đơn vị chức năng.
Để chúng ta để có những cái bước đi đúng theo quy định của pháp luật.
Và cũng như là các văn bản pháp luật quy định.
Mà cần phải tháo gỡ thì cũng đã được tháo gỡ.
Bên cạnh đó thì các đơn vị chức năng cũng đã đảm bảo.
Cho được cái việc là hoạt động của dịch vụ công cấp độ 4 này.
Trên mạng internet đảm bảo về an toàn về thông tin.
Cũng như là sự bảo mật rất là cao.
Cùng đó là xây dựng những cái tiện ích cho người dân.
Để tạo sự hài lòng nhất cho người dân trong thời gian.
Thực hiện cái dịch vụ công cấp độ 4.
Vâng, thưa đồng chí, trước đó thì từ ngày 17 tháng 5.
Thì Cục Quản lý xuất nhập cảnh cũng như là Phòng Quản lý xuất nhập cảnh.
Công an thành phố Hà Nội đã triển khai thí điểm.
Việc người dân sử dụng dịch vụ công mức độ 4.
Đối với việc cấp hộ chiếu phổ thông không gắn chip.
Vậy thì xin đồng chí cho biết là những kết quả chúng ta đạt được.
Và những bài học kinh nghiệm nào được rút ra?
Để tới đây khi ngày 1 tháng 6 chúng ta triển khai.
Nhân rộng trên toàn quốc ạ?
Bước đầu thì những cái số lượng mà người dân sử dụng.
Cái dịch vụ này chưa được nhiều.
Tuy nhiên rằng là cũng là do cái việc là người dân.
Cũng chưa được biết nhiều đến những cái dịch vụ công.
Trong cái thời gian vừa rồi.
Và cái việc thực hiện dịch vụ công cấp độ 4.
Thì có một số những điều kiện nhất định.
Người dân phải thỏa mãn.
Thì lúc đó thì chúng ta mới thực hiện được.
Dịch vụ công cấp độ 4 ở trên đấy.
Và trong cái thời gian vừa rồi thì chúng tôi cũng đã giải quyết.
Trên 500 hồ sơ và hiện nay thì là kết quả cũng đạt kết quả tốt.
Rút kinh nghiệm đầu tiên là chúng tôi cũng sẽ hoàn thiện.
Những cái tiện ích ở trên cổng dịch vụ công của Bộ Công an.
Đây là để cho người dân tiện dụng hơn trong cái quá trình.

Cũng như là quá trình mà thực hiện những cái thao tác.
Trên cổng dịch vụ công.
Cùng với đó thì là cái công tác tuyên truyền.
Chúng tôi cũng sẽ làm tốt hơn nữa.
Để người dân biết nhiều và có tiếp cận.
Đối với cả dịch vụ công cấp độ 4 trong thời gian tới.
Vâng thưa đồng chí, cải cách hành chính trong dịch vụ công mức độ 4.
Liên quan đến việc mà cấp hộ chiếu phổ thông không gắn chip.
Sẽ tạo thuận lợi rất nhiều cho người dân.
Vậy thì xin đồng chí cho biết là thời gian tới.
Những lộ trình Cục Quản lý xuất nhập cảnh đưa ra.
Để tạo thuận lợi hơn nữa cho người dân.
Khi tới đây thực hiện các cải cách hành chính trên môi trường điện tử ạ?
Triển khai cái dịch vụ công cấp độ 4.
Cấp phát hộ chiếu phổ thông thì.
Thì thời gian tới thì Bộ Công an sẽ phát hành.
Hộ chiếu điện tử và hộ chiếu phổ thông mẫu mới.
Trong thời gian tới đây.
Thì tất cả những cái loại hộ chiếu đó.
Thì người dân cũng sẽ được thực hiện là ở trên dịch vụ công cấp độ 4.
Cũng về mặt thủ tục là không có gì thay đổi.
Vâng, thưa đồng chí, vậy thì đối với người dân ạ.
Cần phải có những lưu ý cụ thể như thế nào?
Khi thực hiện dịch vụ công ở mức độ 4.
Đối với lại việc mà cấp hộ chiếu phổ thông không gắn chip ạ?
Lưu ý đầu tiên thì chắc là cái vấn đề về bảo mật.
Đối với người dân thì cái việc bảo mật tài khoản đăng nhập.
Là cũng hết sức quan trọng.
Mặc dù chúng tôi cũng đã có những cái biện pháp.
Để phòng chống những kẻ mạo danh.
Sử dụng cái tài khoản của người khác.
Tuy nhiên rằng là đầu tiên thì người dân là phải có cái.
Ý thức để bảo mật đối với cái tài khoản của mình.
Để tránh người khác lợi dụng.
Thực hiện những cái dịch vụ công.
Cái thứ hai là đối với người dân thì.
Khi đăng nhập vào dịch vụ công.
Thì cố gắng làm theo đúng những cái hướng dẫn.
Của cổng dịch vụ công trên của Bộ Công an.
Những cái bước đăng nhập và cũng như là những cái bước.
Quy trình thực hiện trên đó được tuân thủ đầy đủ.
Thì sẽ tạo thuận lợi cho người dân đăng nhập.
Cũng như là không phải làm đi làm lại nhiều lần.
Cuối cùng về đang lưu ý đối với người dân đó là.
Thực hiện cái dịch vụ công.
Cấp độ 4 là sẽ mang lại.
Rất nhiều tiện ích cho người dân.
Và cũng mong rằng người dân sẽ hưởng ứng.
Cùng với chúng ta xây dựng cái chính phủ số.
Trong thời gian tới.
Một lần nữa xin cảm ơn đồng chí về cuộc trao đổi ngày hôm nay.
Vâng thưa quý vị, việc cấp hộ chiếu phổ thông.
Được áp dụng cho công dân Việt Nam ở trong nước.
Có căn cước công dân gắn chip điện tử.
Hoặc là căn cước công dân 12 số còn giá trị.
Có tài khoản hợp lệ trên cổng dịch vụ công chính phủ.
Có khả năng thanh toán lệ phí trực tuyến.
Qua hệ thống thanh toán điện tử chính phủ.
Cụ thể, quy trình việc cấp hộ chiếu phổ thông.
Qua cổng dịch vụ công mức độ 4.
Được thực hiện như thế nào?
Xin mời quý vị khán giả theo dõi clip sau.
Quy trình cấp hộ chiếu phổ thông.
Qua dịch vụ công mức độ 4.
Truy cập cổng dịch vụ công quốc gia.
Hoặc cổng dịch vụ công Bộ Công an.
Điền đầy đủ.
Thông tin đề nghị cấp hộ chiếu theo mẫu.
Nhập địa chỉ email.
Tải lên ảnh chân dung để in hộ chiếu.
Chọn hình thức nhận hộ chiếu.
Chuyển phát tận nhà.
Hoặc đến cơ quan xuất nhập cảnh nhận trực tiếp.
Địa chỉ nhận hộ chiếu.
Thanh toán lệ phí trực tuyến.
Khi được cán bộ tiếp nhận hồ sơ gửi yêu cầu.
Trường hợp người dân không đủ điều kiện.
Sử dụng dịch vụ công mức độ 4.
Hoặc có nhu cầu nộp hồ sơ trực tiếp.
Thì áp dụng quy trình đăng ký, tiếp nhận, xử lý hồ sơ cấp.
Hộ chiếu hiện hành.